hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Giá cao vai trò điều phối quan trọng của WHO trong lĩnh vực y tế toàn cầu, đưa ra các tiêu chuẩn hướng dẫn y tế, cung cấp hỗ trợ kỹ thuật giúp các nước giải quyết các vấn đề y tế công cộng, tăng cường năng lực.
Ông khẳng định Việt Nam ủng hộ những nỗ lực của chương trình COVAX tiếp cận toàn cầu vaccine COVID-19.
Và các tổ chức vận hành COVAX, trong đó có WHO và Gavi trong thúc đẩy tiếp cận công bằng.
Bình đẳng và kịp thời vaccine COVID-19 trên toàn cầu.
Chủ tịch nước tuyên bố Việt Nam sẽ đóng góp tự nguyện thêm 500.000 đô la Mỹ cho COVAX.
Nâng tổng mức đóng góp tự nguyện của Việt Nam cho COVAX lên 1 triệu đô la Mỹ.
Việt Nam nằm trong số không nhiều nước đang phát triển có đóng góp tự nguyện cho COVAX.
Qua đó thể hiện mạnh mẽ tình đoàn kết quốc tế.
Và nỗ lực trách nhiệm của Việt Nam.
Chủ tịch nước chia sẻ, Việt Nam đã chuyển sang chiến lược thích ứng an toàn.
Linh hoạt để thực hiện mục tiêu vừa phòng chống dịch có hiệu quả.
Vừa khôi phục và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Ông đề nghị WHO, Gavi, chương trình COVAX quan tâm hỗ trợ Việt Nam tăng cường năng lực hệ thống y tế.
Nhất là y tế cơ sở, năng lực tiêm chủng mở rộng.
Chủ tịch nước cũng đề nghị chương trình COVAX tiếp tục phân bổ và điều chuyển vaccine tới Việt Nam.
Càng nhanh và càng nhiều càng tốt, ưu tiên vaccine cho trẻ em cũng như hỗ trợ các vật tư y tế.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng giúp Việt Nam giữ vững thành quả kiểm soát dịch bệnh.
Chủ tịch nước mong muốn các đối tác tích cực ủng hộ để Việt Nam trở thành trung tâm.
Chuyển giao công nghệ vaccine mRNA, là nơi sản xuất vaccine cho khu vực Tây Thái Bình Dương.
Ông cũng đề nghị WHO hỗ trợ kỹ thuật cho vaccine Nanocovax của Việt Nam.
Được tham gia chương trình thử nghiệm lâm sàng toàn cầu của WHO.
Chủ tịch nước cũng đề nghị WHO.
Có hình thức phối hợp với các nước để kỷ niệm Ngày Quốc tế phòng chống dịch bệnh.
Tháng 12 theo nghị quyết của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Đây là sáng kiến do Việt Nam đề xướng vào năm 2020 trong vai trò ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và đã được sự đồng bảo trợ của 112 quốc gia thành viên.
Tổng giám đốc WHO bày tỏ ấn tượng trước những quyết tâm, nỗ lực và thành quả của Việt Nam.
Trong phòng chống đại dịch COVID-19, phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Là bài học kinh nghiệm quý báu cho cộng đồng quốc tế.
Về vaccine, Giám đốc Liên minh toàn cầu về vaccine và tiêm chủng Gavi, Seth Berkley.
Và giám đốc điều hành chương trình COVAX Aurélie Nguyễn khẳng định.
Sẽ tiếp tục hợp tác hỗ trợ cung cấp vaccine nhiều nhất, nhanh nhất có thể.
Tổng giám đốc WHO ủng hộ ý tưởng biến Việt Nam thành trung tâm khu vực về sản xuất vaccine.
Sẽ trao đổi với bộ phận kỹ thuật về khả năng đưa vaccine do Việt Nam sản xuất.
Tham gia chương trình thử nghiệm toàn cầu của WHO. Ông cũng nhất trí với đề.
Của Chủ tịch nước sẵn sàng có thông điệp nhân ngày quốc tế phòng chống dịch bệnh.
Vào ngày 27 tháng 12 năm nay theo sáng kiến của Việt Nam.
Ông Tedros cho hay WHO sắp tổ chức phiên họp đặc biệt nhằm để các nước thảo luận khả năng.
Xây dựng một hiệp ước phòng chống đại dịch cấp toàn cầu nhằm ngăn chặn những thảm họa.
Tương tự trong tương lai, mong Việt Nam xem xét tích cực đề xuất này.
Tổng giám đốc WHO cảm ơn sự đóng góp tài chính của Việt Nam cho chương trình COVAX.
Và cho biết luôn sẵn sàng cùng với các đối tác liên quan hợp tác chặt chẽ, hiệu quả với Việt Nam.
Trong việc bảo đảm tiếp cận công bằng vaccine và chuyển giao công nghệ vaccine mRNA.
Ông Tedros đánh giá cao nguồn nhân lực của Việt Nam và bày tỏ ủng hộ đề nghị của Chủ tịch nước.
Nguyễn Xuân Phúc về việc tạo cơ hội để có thêm người Việt Nam làm việc tại WHO.